Lâm phần Vườn Quốc gia Phú Quốc mới đây đưa ra cảnh báo nguy cơ cháy rừng đã lên tới cấp 5.
Cấp cực kỳ nguy hiểm và hiện tại thì công tác phòng chống cháy rừng ở đây đang được đặt lên hàng đầu.
Vườn quốc gia Phú Quốc có tổng diện tích gần 30.000 ha với ba hệ sinh thái đặc trưng là rừng ngập mặn.
Rừng tràm úng phèn, rừng thường xanh rụng lá cây họ dầu. Thời điểm này là cao điểm nhất mùa khô nên.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng cao, cán bộ nhân viên vườn quốc gia Phú Quốc đã đào hơn 60 giếng chữ.
Nguồn nước phòng cháy chữa cháy ở những khu vực trọng yếu. Tuy nhiên, hiện nay các giếng này đang.
Khô kiệt dần, có giếng chỉ còn khoảng 0,5 đến 1 mét nước và một số giếng gần như cạn hết nước.
Vườn đã xây dựng nhiều tháp canh lửa, bố trí 11 lán trại trên lâm phần theo phương châm bốn tại chỗ.
Phân công lực lượng trực chiến 24 trên 24 giờ, tổ chức tuần tra, kiểm soát chặt chẽ lâm phần để.
Sẵn sàng làm nhiệm vụ khi cháy rừng xảy ra.